Tại Hà Nội, Ban Nội chính Trung ương tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Phương hướng nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2019.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc đã biểu dương những nỗ lực của các vụ trong ban.
Dù nhân lực còn mỏng, song luôn cố gắng hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Về nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm, Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc yêu cầu Ban Nội chính Trung ương.
Khẩn trương chuẩn bị nội dung, phục vụ tốt phiên họp 16 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Và các phiên họp, cuộc họp của Ban chỉ đạo, Thường trực Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Và Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương năm 2019, tập trung tiếp thu hoàn thành 3 đề án trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Và đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành xây dựng 6 đề án còn lại trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư trong quý 3, quý 4 năm 2019.
Những tháng còn lại trong năm, Ban Nội chính Trung ương bám vụ án, vụ việc, đôn đốc tham mưu kịp thời.
Chỉ đạo xử lý các khó khăn vướng mắc để kết thúc điều tra 28 vụ án, ban hành cáo trạng truy tố 24 vụ án.
Xét xử sơ thẩm 29 vụ án, xét xử phúc thẩm 7 vụ án và kết thúc xác minh xử lý 37 vụ việc trong năm 2019.
Theo kế hoạch của ban chỉ đạo.
Tại hội nghị, Trưởng ban Nội chính Trung ương đã trao huân chương lao động hạng ba tặng ông Tạ Văn Hồ.
Phó Vụ trưởng Vụ theo dõi xử lý các vụ án Ban Nội chính Trung ương vì đã có thành tích xuất sắc trong quá trình công tác.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Cờ thi đua của Chính phủ tặng vụ theo dõi xử lý các vụ án.